Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh, việc xét nghiệm sàng lọc diện rộng hiện nay là đặc biệt quan trọng để nhanh chóng bóc tách F0 khỏi cộng đồng.
Thành phố không chỉ chia ra các vùng nguy cơ đỏ, da cam, xanh mà còn chia các đối tượng nguy cơ như là tham gia chuỗi cung ứng, người thường xuyên tiếp xúc nhiều.
Đặc biệt đối tượng nguy cơ có thể có cả trong vùng xanh.
Do đó, việc xét nghiệm sàng lọc đồng thời thực hiện đối với từng vùng, khu vực và các đối tượng sẽ có kết quả tổng thể hơn, không bị bỏ sót mầm bệnh.
Với việc trả kết quả xét nghiệm chưa đạt yêu cầu, Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu Sở Y tế Hà Nội cần chỉ đạo các đơn vị thực hiện xét nghiệm đẩy nhanh tiến độ hơn nữa với phương châm chính xác nhất, nhanh nhất.
Cả hai mũi chủ công là tiêm vaccine và xét nghiệm diện rộng phải bảo đảm yêu cầu tuyệt đối an toàn, không được để xảy ra sai sót.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, đến nay đã có hơn 20% dân số trên 18 tuổi của Hà Nội đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.